Liên quan đến vụ án Alibaba, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã nhận được đơn kháng cáo của 14 trong số 23 bị cáo.
Trong đó, bị cáo Nguyễn Thái Luyện, cựu chủ tịch Alibaba và Võ Thị Thanh Mai, vợ của Luyện, cùng kháng cáo kêu oan.
Bị cáo Luyện cho rằng bản thân không phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và công ty Alibaba không gian dối khi cung cấp thông tin về các thửa đất để bán cho khách hàng.
Theo bị cáo Luyện, cho đến thời điểm xét xử vụ án, công ty Alibaba vẫn có đất để trả cho khách hàng.
Ngoài ra, đến trước thời điểm vụ án được khởi tố, không có bị hại nào bị Alibaba chiếm đoạt tiền.
Còn bị cáo Mai kháng cáo kêu oan ở cả hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Trước đó, hôm 29 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh nhận định bị cáo Nguyễn Thái Luyện có vai trò chủ mưu cầm đầu và chỉ đạo xuyên suốt toàn bộ hoạt động của Alibaba và 22 pháp nhân trực thuộc.
Theo hội đồng xét xử, Luyện và là người hiểu biết pháp luật hơn các bị cáo trong vụ án, có kinh nghiệm trong lĩnh vực kinh doanh bất động sản nên buộc phải biết rõ các quy định của pháp luật về kinh doanh bất động sản.
Tuy nhiên, Nguyễn Thái Luyện đã giao bán 58 dự án ma cho hàng nghìn bị hại, chiếm đoạt hơn 2.400 tỷ đồng.
Công an huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh vừa phá thành công chuyên án, bắt giữ 4 đối tượng có hành vi buôn bán số lượng lớn pháo nổ trái phép.
Tàng trữ, buôn bán vũ khí ma túy, thu giữ hơn 100 kg pháo nổ các loại, 27,5 gam ma túy tổng hợp, ba khẩu súng cùng với 117 viên đạn.
Ngày 7 tháng 1, Nguyễn Văn Đức và Nguyễn Văn Độ bị bắt giữ. Cơ quan công an thu giữ một khẩu súng côn, 105 viên đạn, 44,12 kg pháo hoa nổ các loại, 33 viên ma túy tổng hợp, 19 gói ma túy ketamin, khối lượng 27,45 gram.
mở rộng điều tra ngày mười bốn mười năm tháng
Ngày 15 tháng 1, khám xét khẩn cấp chỗ ở đối với hai đối tượng cầm đầu đường dây gồm Phạm Xuân Thiện và Giang Quốc Cường, Công an huyện Lộc Hà thu giữ 55,93 kg pháo nổ các loại, hai khẩu súng, 12 viên đạn và nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan.
Làm giả giấy tờ để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Thị Thắm sinh năm 1991 vừa bị công an tỉnh Quảng Trị khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tội sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức. Trước đó vào tháng 6 năm 2022, Nguyễn Thị Thắm đã đặt làm 4 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất giả.
Sau đó dùng ba trong số giấy tờ đã làm giả trên để lừa đảo một số bị hại, chiếm đoạt số tiền trên 500 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng vừa phát hiện và bắt giữ lô hàng hơn 50.000 thiết bị vape.
Thuốc lá điện tử trị giá trên 5 tỷ đồng.
Hai đối tượng Lê Thu Trang và Trần Trọng Sơn vừa bị phát hiện đang có hành vi mua bán thuốc lá điện tử không rõ nguồn gốc.
Tăng vật thu giữ khoảng 3 thiết bị vép thuốc lá điện tử.
Tiến hành khám xét khẩn cấp địa điểm kho cất dấu hàng hóa tại xã Hòa Hậu, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Lực lượng chức năng phát hiện khoảng 50.000 thiết bị vape thuốc lá điện tử các loại trị giá khoảng 5 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Đức Nam.
Sinh năm 1999, trú tại tỉnh Quảng Nam về hành vi tàng trữ hàng cấm.
Trước đó, lực lượng công an phát hiện trên xe ô tô tải 43C 71159 đang vận chuyển 12 dàn pháo hoa nổ.
Nhãn mắc nước ngoài có tổng khối lượng hơn 21 kg.
Qua làm việc, Nguyễn Đức Nam, chủ số pháo trên cho biết mua số pháo nổ trên từ một người chưa rõ lai lịch.
Tại thị xã Đông Hà, tỉnh Quảng Trị với số tiền là 14 triệu đồng.
Thưa quý vị, nhằm giải quyết tình trạng quá tải tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới dịp cuối năm.
Cục Đăng kiểm Việt Nam vừa cho phép 4 trung tâm kiểm định xe cơ giới tại tp hcm hoạt động trở lại từ ngày hôm nay, 16 tháng 1.
Ba trung tâm đăng kiểm ở thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm đăng kiểm 5003V, phường Tam Bình, thành phố Thủ Đức.
Trung tâm đăng kiểm 5005V, phường An Phú Đông, quận 12 và trung tâm đăng kiểm 5007V, phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Và một chi nhánh của trung tâm đăng kiểm 5003V ở tp Hcm với tổng số 8 dây chuyền kiểm định đã chính thức được hoạt động trở lại sau gần một tháng tạm dừng.
Trước đó, ba trung tâm và một chi nhánh này đã được Cục Đăng kiểm Việt Nam tiến hành kiểm tra đánh giá.
Kết quả cho thấy các đơn vị đăng kiểm trên đáp ứng được các điều kiện về cơ sở vật chất, thiết bị, nhân sự để hoạt động theo đúng quy định.
Tại Nghị định 139/2018 NDCP quy định về kinh doanh dịch vụ kiểm định xe cơ giới.
Việc mở lại các trung tâm đăng kiểm này không chỉ để đảm bảo các phương tiện đến hạn kiểm định có thể được đăng kiểm kịp thời.
Mà còn kéo giảm tình trạng quá tải liên tục xảy ra tại các đơn vị đăng kiểm đang hoạt động tại thành phố Hồ Chí Minh, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán đang đến gần.
Một chiếc xe ô tô bán tải va chạm với xe máy lưu thông theo chiều ngược lại khiến hai người tử vong tại chỗ.
Vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra trên đường DT 759, đoạn qua thôn Bầu Đỉa, xã Phước Tân, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước vào trưa ngày hôm nay.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 12 giờ trưa cùng ngày, tài xế Nguyễn Thanh Bình trú tại tỉnh Đắk Nông điều khiển xe ô tô bán tải lưu thông trên đường DT 759.
Hướng từ tp Hcm đi huyện Phú Riềng, đến đoạn thôn Bầu Đỉa, xã Phước Tân thì bất ngờ va chạm với xe máy do người đàn ông tên Thuận.
Trú tại tỉnh Bình Phước đang chở theo một người phụ nữ lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú va chạm mạnh khiến hai người trên xe máy tử vong tại chỗ, chiếc xe bán tải lao thẳng xuống lề đường.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, vào dịp trước và trong Tết Nguyên đán, tình trạng lái xe vi phạm nồng độ cồn thường có xu hướng tăng.
Số vụ tai nạn giao thông có nguyên nhân từ rượu bia vì vậy cũng tăng theo.
Thời gian qua, Bộ Công an đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương mở liên tục các đợt kiểm tra nồng độ cồn, xử lý quyết liệt các vi phạm.
Bên cạnh những người chấp hành nghiêm khi bị xử lý thì vẫn còn những trường hợp khi vi phạm có một động tác quen thuộc là gọi điện thoại cho người thân.
Kiên quyết xử lý, không tạo ra cơ chế xin cho đối với bất kỳ trường hợp nào.
Đang là tinh thần được quán triệt đối với lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc cũng như từng cán bộ chiến sĩ khi thực hiện nhiệm vụ, ghi nhận tại tỉnh Hà Nam.
Dịp cận Tết và trong Tết, 100% lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam được huy động tăng cường triển khai chuyên đề kiểm tra nồng độ cồn.
Trước đó, lực lượng chức năng đã tổ chức khảo sát các tuyến đường, khu vực có đông nhà hàng, khu vui chơi để kịp thời phát hiện vi phạm.
Hình thức cũng như phương thức kiểm tra cũng liên tục được thay đổi để người vi phạm không biết mà trốn tránh.
Trong quá trình xử lý, không trường hợp ngoại lệ nào được bỏ qua.
Công an tỉnh đã ban hành kế hoạch và yêu cầu các đồng chí.
Trưởng công an huyện, trưởng cấp xã cam kết thực hiện cái việc này và cũng như là cái việc mà thực hiện trên toàn địa bàn của tỉnh.
Và thực hiện cái việc mà nghiêm cấm cán bộ chiến sĩ, lãnh đạo công an từ tỉnh xuống huyện và các cấp là không được can thiệp vào cái việc mà xử lý nồng độ cồn.
Cũng như các hành vi vi phạm khác, đặc biệt là nồng độ cồn.
Quán triệt tinh thần này, tại chốt kiểm tra nồng độ cồn, bất kỳ một phương tiện nào đi qua đều được kiểm tra đột xuất nồng độ cồn.
Nhiều trường hợp vi phạm.
Vì thế cũng nhanh chóng bị phát hiện.
Những cuộc gọi tin nhắn cho người thân đã không còn tác dụng.
Giám đốc Công an tỉnh cũng đã có cái công văn chỉ đạo quyết liệt liên quan đến việc là cấm can thiệp vào cái công việc của lực lượng cảnh sát giao thông khi thi hành công vụ.
Lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an Phủ Lý cũng đã thường xuyên họp, quán triệt và triển khai đến toàn thể cán bộ chiến sĩ các cái quy định của giám đốc công an tỉnh liên quan đến vấn đề này.
Việc lực lượng cảnh sát giao thông đẩy mạnh công tác ngăn.
Chặn ma men lái xe nhận được sự ủng hộ của đa số người dân, thậm chí là cả người vi phạm.
Đơn cử như tài xế này, sau khi bị lực lượng chức năng lập biên bản xử phạt, bản thân anh đã rút cho mình được bài học. Nói chung là sai của tôi vì là nói chung là hành vi uống rượu bia là nói chung là sử dụng lái xe là nó không hợp lý, nhưng mà thôi mình không lỡ cũng là sai rồi.
Cùng với việc xử lý nghiêm vi phạm thì cũng vừa đẩy mạnh tuyên truyền tới người dân nâng cao tính tự giác khi tham gia giao thông.
Đặc biệt là trong dịp Tết như thế này, khi tham gia giao thông an toàn là mong muốn của mọi người, mọi nhà.
Thống kê trên cả nước trong kỳ nghỉ Tết Dương lịch vừa qua thì đã có gần 5.000 trường hợp vi phạm liên quan đến nồng độ cồn.
Và dự báo trước tình hình từ nay đến dịp Tết Nguyên đán, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc sẽ tăng cường các đợt tuần tra kiểm soát.
Nhằm xử lý nghiêm triệt để tất cả các trường hợp vi phạm liên quan đến nồng độ cồn.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ bé Thái Lý Hạo Nam rơi xuống cọc bê tông sâu 35 m tại công trình cầu Rọc Sen, xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Vào sáng nay, lực lượng cứu hộ đã đưa được đoạn thứ nhất dài 12 mét trong số 3 đoạn của cọc bê tông lên mặt đất và đang tiến hành các bước cứu hộ tiếp theo.
Đến sáng nay, tổ điều hành cứu nạn cứu hộ công trình cầu Rọc Sen tiếp tục đào đất bằng gầu cạp đến độ sâu âm 19 mét so với đầu cọc bê tông.
Còn 5 mét nữa là đến đầu đoạn cọc số 3.
Quá trình đào, lực lượng cứu hộ có sử dụng dung dịch bentonit để giữ ổn định cho thành vách chống sạt lở.
Do chiều dài cọc bê tông lớn nên phải cắt mối nối một, đưa đoạn bê tông thứ nhất lên khỏi hố móng và bịt kín đầu cọc đoạn 2 vào lúc 3 giờ 30 phút ngày 16 tháng 1 để tránh cọc bị đổ nghiêng.
Hiện nay, công việc tiếp theo của lực lượng cứu hộ là tiếp tục đào đất trong lòng hồ móng để đạt được độ sâu âm 23 m tính từ đầu cọc bê tông.
Cách mối nối thứ hai hay đầu đoạn thứ ba khoảng 1 mét, sau đó thực hiện đưa ống vách G2100 lên mặt đất và triển khai bước cứu hộ tiếp theo.
Xảy ra mâu thuẫn trong lúc đánh bài, sẵn trong người lại có hơi men, Trần Văn Thương trú tại xã Ia Yiêng, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk đã ra tay sát hại người bạn của mình.
Theo kết quả điều tra, vụ việc xảy ra khi anh Hải đến nhà của Thương chơi, tại đây còn có hai người bạn cùng nhau ăn nhậu. Đến chiều cùng ngày cả nhóm rủ nhau đánh bài.
Trong quá trình đánh bài thì giữa Thương và Hải xảy ra mâu thuẫn, sau đó Thương xuống bếp lấy hai con dao đâm Hải khiến anh Hải tử vong tại chỗ.
Gây án xong Thương bỏ trốn nhưng sau đó đã ra đầu thú tại công an huyện và thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Công an huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh vừa phá thành công chuyên án, bắt giữ 4 đối tượng có hành vi buôn bán pháo nổ trái phép số lượng lớn, tàng trữ buôn bán vũ khí ma túy, thu giữ hơn 100 kg pháo nổ các loại, 19 gói ketamin, 3 khẩu súng cùng 117 viên đạn.
Ngày 7 tháng 1, Nguyễn Văn Đức và Nguyễn Văn Độ bị bắt giữ, cơ quan công an thu giữ một súng côn, 105 viên đạn, 44,12 kg pháo hoa nổ các loại, 33 viên ma túy tổng hợp, 19 gói ketamin.
Tiếp tục mở rộng điều tra, ngày 14 và 15 tháng 1, Công an huyện Lộc Hà khám xét khẩn cấp chỗ ở đối với hai đối tượng cầm đầu đường dây, gồm Phạm Xuân Thiện trú tại tỉnh Bình Định và Giang Quốc Cường trú tại tỉnh Tây Ninh, thu giữ gần 56 kg pháo nổ các loại, hai khẩu súng, 12 viên đạn và nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan.
Đến thời điểm hiện tại, công an huyện Lộc Hà đã bắt giữ 4 đối tượng về hành vi tàng trữ, buôn bán hàng cấm. Hôm nay tại phiên tòa sơ thẩm, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Thị Tuyết Hằng trú tại tỉnh Tây Ninh 20 năm tù, Ngô Thị Mỹ Dung.

Và cứu nạn cứu hộ 24 trên 24, bảo quản bảo dưỡng phương tiện chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, xây dựng phương án.
Kế hoạch ứng phó với các tình huống cháy lớn phức tạp có thể xảy ra, không để bị động bất ngờ.
Tăng cường kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đối với các cơ sở tập trung đông người.
Có nguy cơ tiềm mẩn về cháy nổ cao. Hướng dẫn cơ sở ký cam kết đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Chủ động phân công lực lượng phương tiện, bảo vệ đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy các sự kiện.
Hoạt động chào năm mới, các đoàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước đến thăm và làm việc tại thành phố Cần Thơ.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán đang đến gần, nhu cầu đi lại, vận chuyển hàng hóa của người dân tăng cao.
Nên tình hình trật tự an toàn giao thông sẽ diễn biến khó lường, nguy hiểm và nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông cao.
Chính vì vậy mà công an tỉnh Đồng Tháp đã triển khai quyết.
Liệt nhiều biện pháp nhằm nâng cao ý thức của người dân khi tham gia giao thông trong dịp Tết này.
Chỉ trong vòng 2 giờ theo chân tổ tuần tra kiểm soát của phòng cảnh sát giao thông công an Đồng Tháp.
Trên tuyến quốc lộ 30 thuộc phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh.
Đã ghi nhận 3 trường hợp người điều khiển phương tiện tham gia giao thông vi phạm về nồng độ cồn.
Mỗi người đều có lý do riêng cho vi phạm, nhưng tổ công tác đã kiên quyết lập biên bản vi phạm.
Tạm giữ phương tiện cả ba trường hợp này.
Vi phạm về nồng độ cồn là một trong những nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông.
Bên cạnh đó, trong những ngày Tết, một số vi phạm phổ biến như chạy quá tốc độ.
Đi không đúng phần đường làng đường, vượt xe, chuyển hướng không đảm bảo an toàn.
Sẽ dẫn đến những hệ lụy khôn lường.
Phòng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục thực hiện cái đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Dịp Tết Nguyên đán năm 2023.
Trong đó sẽ tăng cường hơn nữa cái hoạt động tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi phạm.
Là nguyên nhân tiềm ẩn gây ra tai nạn giao thông gắn với kiểm tra xử lý theo các kế hoạch chuyên đề.
Ví dụ như là quá chở xe chở quá tải trọng, quá số người quy định nhằm đảm bảo an toàn cho người dân trong cái dịp Tết.
Từ khi ra quân thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trực tự Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 đến nay.
Tỉnh Đồng Tháp đã xảy ra 5 vụ tai nạn giao thông, làm chết 5 người, bị thương 2 người.
Tai nạn giao thông đã để lại những nỗi đau không thể xóa nhòa đối với gia đình nạn nhân.
Điển hình như vụ tai nạn giao thông xảy ra tại đường Hòa Đông, thuộc ấp Hòa Khánh, xã Hòa An, thành phố Cao Lãnh.
Giữa hai xe mô tô mới đây do em Phạm Vĩ Khang và em Kim Khoa Huân cùng ngụ xã Tân Thuận Tây điều khiển.
Vụ tai nạn đã làm em Huân tử vong, còn em Khang bị chấn thương vùng đầu.
Sau nhiều ngày điều trị đến nay, em Khang vẫn chưa hoàn toàn bình phục, khi nhớ khi quên.
Mọi sinh hoạt cá nhân đều phải nhờ người thân chăm sóc.
Gia cảnh khó khăn nên việc điều trị cho em phải tạm ngưng.
Người mẹ đã khóc hết nước mắt vì lo cho sức khỏe của em và cũng không dám nghĩ đến tương lai mờ mịt phía trước.

chắc lần này em tỏa người xe cổ chắc lẹp tới em cũng phá lại không cho nó chạy nữa đâu

cô có nghĩ đến cái hậu quả này ba ngày như không cũng biết vậy
Rồi, xe cộ chắc tới em cũng phá lại.
Không cho nó chạy nữa đâu. Mẹ nó đẻ ra mới có 4 ngày cái mẹ chết. Mẹ chết cái gì cái tụi tôi nuôi nuôi tới lớn lên thì đi học mới được lớp 6, cái cha bị hư thận thời kỳ cuối, cái nuôi cha tới giờ luôn. Nó mất trong tháng Giêng rồi tới năm nay tới tháng 11 nó mất là 10 tháng. Cô có nghĩ đến cái hậu quả mà tai nạn giao thông nó khủng khiếp vậy không? Không bao giờ nghĩ luôn, không bao giờ nghĩ mà là và tiện nó có té cũng gãy tay gãy chân thôi chứ đâu có.
Qua công tác tuần tra kiểm soát trong đợt cao điểm.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an Đồng Tháp đã xử lý gần 4.000 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó có 533 trường hợp vi phạm về nồng độ.
hai trăm mười hai trường hợp chạy quá tốc độ
Trường hợp chạy quá tốc độ.
49 trường hợp chở quá tải trọng cho phép.
một trăm bảy mươi ba trường hợp không đổi mũ bỏ hiểm
Việc thiếu ý thức khi tham gia giao thông không chỉ gây mất trật tự an toàn giao thông.
Mà còn làm gia tăng nguy cơ tai nạn giao thông.
Đa số các nạn nhân trong các vụ tai nạn giao thông đều nằm trong lứa tuổi thanh thiếu niên.
Do vậy, gia đình, nhà trường và xã hội cần thường xuyên giáo dục tuyên truyền pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông cho các em.
Để góp phần kiềm chế và kéo giảm tai nạn giao thông trong dịp Tết này.
Nhằm giải quyết tình trạng quá tải tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới vào dịp cuối năm.
Cục Đăng kiểm Việt Nam vừa cho phép 4 trung tâm kiểm định xe cơ giới.
Tại tp hcm hoạt động trở lại từ ngày 16 tháng 1.
Ba trung tâm đăng kiểm ở thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm đăng kiểm 5003V.
Phường Tam Bình, tp Thủ Đức.
Trung tâm đăng kiểm 5005V, phường An Phú Đông, quận 12.
Và trung tâm đăng kiểm 5007V phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Và một chi nhánh của trung tâm đăng kiểm 5003V kiểm phố Hồ Chí Minh.
Với tổng số 8 dây chuyền kiểm định đã chính thức được hoạt động trở lại sau gần một tháng tạm dừng.
Trước đó, ba trung tâm và một chi nhánh này đã được Cục Đăng kiểm Việt Nam tiến hành kiểm tra đánh giá.
Kết quả cho thấy các đơn vị đăng kiểm trên đáp ứng được các điều kiện.
Về cơ sở vật chất, thiết bị, nhân sự để hoạt động theo đúng quy định.
Tại Nghị định 139/2018 NDCP quy định về kinh doanh dịch vụ kiểm định xe cơ giới.
Việc mở lại các trung tâm đăng kiểm này không chỉ để đảm bảo các phương tiện đến hạn kiểm định.
Có thể được đăng kiểm kịp thời mà còn kéo giảm tình trạng quá tải liên tục xảy ra.
Tại các đơn vị đăng kiểm đang hoạt động tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhất là trong dịp Tết Nguyên đáng đang đến gần.